Công an tỉnh phối hợp với công an huyện Nghĩa Hưng và Chi cục chăn nuôi và thú y tỉnh kiểm tra phát hiện xe ô tô do lái xe Lê Minh Hùng, trú tại Thuần Hưng, Khoái Châu, Hưng Yên điều khiển. Trên xe có vận chuyển gần 500 kg nội tạng động vật được chứa trong 7 thùng nhựa đang bốc mùi. Thời điểm kiểm tra, lái xe không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ số hàng trên. Tại cơ quan công an, Lê Minh Hùng khai nhận được thuê gom số hàng trên tại các xã huyện Hải Hậu, Nam Định để đem đi tiêu thụ tại Nam Định và Thái Bình. Còn tại tỉnh Hưng Yên, sản phẩm thời trang mang thương hiệu Mỹ giống hàng thật đến 99% lại được sản xuất ngay tại thành phố Hưng Yên và được tiêu thụ trên nhiều con phố trung tâm ở thành phố Hà Nội.
Ngay trong chiều ngày hôm qua, Tổng cục Quản lý thị trường phối hợp với Công an thành phố Hưng Yên đã thu giữ hàng nghìn sản phẩm thời trang giả nhãn hiệu này.
Nhãn mác Made in Vietnam, tem chính, tem phụ và cả tem chống hàng giả có in logo chìm đều có đầy đủ trên một chiếc áo thành phẩm.
Cơ quan chức năng xác định tất cả những sản phẩm này đều có dấu hiệu là hàng giả 100% mang nhãn hiệu The North Face của Mỹ.
Tại xưởng sản xuất có diện tích 400 m2 tại thôn Tân Mỹ 1, xã Phú Cường, tỉnh Hưng Yên, ở thời điểm kiểm tra, cơ quan chức năng đã thu giữ hàng nghìn sản phẩm quần áo thời trang mang thương hiệu The North Face của Mỹ được sản xuất và làm giả.
Đại diện hãng tại Việt Nam cho biết, mỗi sản phẩm này có giá bán trung bình trên thị trường là 299 cho đến 349 đô la Mỹ một sản phẩm thật của hãng.
Tức là trung bình gần 7 8 triệu đồng một sản phẩm.
Chủ cơ sở khai nhận có đăng ký kinh doanh tại đây, thế nhưng chủ sản xuất thực sự lại hoạt động tại Hà Nội.
Toàn bộ số hàng trên đã bị tạm giữ và tiếp tục củng cố hồ sơ xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, vào ngày 9 tháng 9, Đại sứ quán Việt Nam tại Australia phối hợp với Thương vụ Việt Nam tại Australia, Hiệp hội Doanh nhân Việt Nam tại Australia.
Và công ty Green Park tổ chức Ngày Nhãn Việt Nam và lễ phân phối sản phẩm lần đầu tiên ra thị trường tại thành phố Melbourne, bang Victoria.
Chỉ chưa đầy một tiếng đồng hồ sau khi được bán cho các đại lý, hơn 500 kg nhãn tươi Việt Nam vừa được nhập khẩu đã được mua hết.
Nhãn tươi Việt Nam đồng loạt xuất hiện trên kệ hàng của 26 siêu thị và cửa hàng bán lẻ tại thành phố Melbourne, bang Victoria.
Và một chuỗi siêu thị tại thành phố Adelaide, bang Nam Australia với giá bán hết sức cạnh tranh.
Hấp dẫn người tiêu dùng.
Vượt qua những tiêu chuẩn khắt khe của một trong những thị trường khó tính nhất thế giới.
Nhãn tươi Việt Nam đã có mặt tại Australia chỉ khoảng chưa đầy 2 tuần sau khi Bộ Nông nghiệp và Nguồn nước nước này cấp giấy phép.
Điều này cho thấy.
Chất lượng sản phẩm nông nghiệp Việt Nam đang dần cải thiện, hứa hẹn có khả năng vươn tầm ra khắp các thị trường trên toàn thế giới. Từ khi nghe.
hứa hẹn có khả năng vươn tầm ra khắp các thị trường trên toàn thế giới